Năm nay nước mặn đến sớm trên các con sông ở tỉnh Quảng Trị, đặc biệt là độ mặn tăng lên từ 15 đến hơn 25 phần nghìn.
Và có thể tiếp tục gia tăng nếu nắng nóng tiếp tục kéo dài như hiện nay.
Tình trạng này đã làm ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp cũng như đời sống của người dân nơi đây.
Hợp tác xã Hiếu Bắc, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị gieo trồng hơn 120 hectare lúa đông xuân.
Năm nay mặn đã xâm nhập từ tháng 2, sớm hơn một tháng so với mọi năm.
Hiện các trạm bơm đã dừng hoạt động hơn một tháng nay, ảnh hưởng đến sinh trưởng của cây lúa do thiếu hụt nguồn nước. Hè thu của năm 2020 đi thì khả năng nếu như tình hình mà hạn hán như thế này với nước mặn mà đe dọa thì khả năng phải bỏ hoang tương đối là từ 3 đến 50% diện tích.
Không chỉ ảnh hưởng đến sản xuất nông nghiệp, nước nhiễm mặn cũng làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn nước sinh hoạt của người dân.
Với độ mặn đo được tại sông Bến Hải từ 18 đến 26 phần nghìn, sông Sa Lung từ 14 đến 20 phần nghìn.
Những hộ dân sống dọc.
Hai bên con sông này gặp rất nhiều khó khăn về nguồn nước. Chúng tôi ở đây là sợ nhất là nguồn nước rồi đó. Tôi thì chứ là.
Thì phải lọc qua là 3,3 hệ thống lọc. Có nhiều hộ gia đình ở các thôn như Huỳnh Thượng, Tiên An, Huỳnh Trà Hạ, Phan Hiền là nước bị nhiễm mặn nặng nên bà con là phải là mua các cái bịch nước từ các cơ sở là sản xuất để về sử dụng. Mong muốn của địa phương thì đề nghị Ủy ban tỉnh và trung ương thì quan tâm xây dựng sớm công trình nước sạch trên địa bàn xã để phục vụ cho bà con. Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn, tình hình hạn hán và xâm nhập mặn năm nay sẽ tiếp tục diễn ra gay gắt.
Để bảo đảm sản xuất cũng như sinh hoạt cho người dân, tỉnh Quảng Trị cần triển khai một cách đồng bộ các giải pháp bảo đảm nguồn nước.
Giúp người dân yên tâm sản xuất cũng như ổn định đời sống sinh hoạt trong thời điểm nắng hạn kéo dài.